Tiến hành kiểm tra nơi ở của Lại Thế Thăng tại khu phố 10, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa. Công an thành phố Biên Hòa phát hiện Thăng đang tàng trữ 4.250 gói thuốc lá nhập lậu, gồm thuốc hero.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé